Ở miền Trung, ngày hôm qua nắng nóng cũng đã xuất hiện nhiều nơi suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Phú Yên.
Trong ngày hôm nay, cùng với sự phát triển và mở rộng hơn của vùng áp thấp phía Tây, gió phơn cũng sẽ hoạt động mạnh hơn.
Vùng nóng vẫn xảy ra nhiều nơi ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ với mức nhiệt cao là từ 35 cho đến 37 độ.
Ở khu vực vùng núi phía Tây, những nơi như Tương Dương, Tuyên Hóa hay là cả Khe Xanh.
Do ảnh hưởng của hiệu ứng gió phơn, nền nhiệt cao nhất trong ngày sẽ tăng cao lên.
Mức là 37 cho đến 39 độ.
Từ ngày mai khi có tác động của không khí lạnh từ phía bắc di chuyển xuống, nó sẽ gây mưa cho miền Trung.
Nắng nóng sẽ thu hẹp lại và đến ngày 23 tháng 4 thì nắng nóng ở miền Trung sẽ chấm dứt hoàn toàn.
Dưới tác động của khối không khí ổn định, hôm nay cũng vẫn là một ngày nắng nhiều ở Tây Nguyên và Nam Bộ.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên vẫn duy trì ở mức cao là từ 33 cho đến 36 độ.
Khu vực Ajunpa hay Cát Tiên có mức nhiệt là 37 ba mươi tám độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, các tỉnh miền Đông, nhiệt độ phổ biến trong khoảng 36 cho đến 37 độ.
Còn khu vực miền Tây có mức nhiệt là 35 ba mươi sáu độ.
Trên biển, hầu khắp các vùng biển nước ta đều có thời tiết tốt.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Nam đến Đông Nam với cường độ cấp 4, cấp 5.
Khu vực phía nam của Biển Đông cũng như khu vực huyện đảo Trường Sa, gió nhẹ, sóng thấp, biển lặng, tầm nhìn xa trên 10 km.
Thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.